Bộ Ngoại giao Mỹ cáo buộc 6 thực thể Trung Quốc cung cấp các loại hàng hóa và dịch vụ quan trọng được sử dụng trong lĩnh vực vận tải biển Iran.
Hai trong số sáu thực thể này cũng bị cáo buộc hỗ trợ cho công ty vận tải biển IRISL của Iran né tránh các lệnh trừng phạt của Mỹ.
Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo khẳng định đây là lời cảnh báo các bên liên quan trên toàn thế giới.
Khi bị đưa vào danh sách trừng phạt của Bộ Tài chính Mỹ, tài sản của các cá nhân và thực thể nằm trong phạm vi tài phán của Washington sẽ bị phong tỏa.
Và công dân Mỹ sẽ bị cấm giao dịch với các đối tượng này.
Hôm nay ngày 20 tháng 10, Thủ tướng Nhật Bản Suga Yoshihide đã đến Indonesia, chặng dừng chân thứ hai trong khuôn khổ chuyến công du nước ngoài đầu tiên.
Với tư cách thủ tướng.
Trước khi thăm Indonesia, Thủ tướng Suga đã đến Việt Nam.
Chuyến thăm Việt Nam của tân Thủ tướng Nhật Bản đã nhận được sự quan tâm của truyền thông và dư luận quốc tế.
Theo giới quan sát, việc Thủ tướng Nhật Bản chọn thăm Việt Nam đầu tiên ngay sau khi lên nắm quyền cho thấy ông đánh giá cao mối quan hệ song phương Việt Nam-Nhật Bản.
Cũng như ý nghĩa của Việt Nam trong chính sách đối ngoại của Tokyo.
Thủ tướng Nhật Bản Suga đã khẳng định Việt Nam đóng vai trò trọng yếu trong chiến lược Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Mà Nhật Bản hướng tới.
Đồng thời, Thủ tướng Nhật Bản cũng cho rằng ông chọn Việt Nam là nơi đến thăm đầu tiên.
Vì đây là địa điểm thích hợp nhất để gửi thông điệp này ra thế giới.
Việt Nam là nước công du đầu tiên sau khi tôi nhậm chức Thủ tướng Nhật Bản.
Tôi chọn Việt Nam vì Việt Nam là một địa điểm thích hợp nhất để tôi gửi thông điệp này lần đầu tiên ra thế giới.
Hôm nay, tôi và ngài Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao đổi ý kiến về nhiều vấn đề và vun đắp mối quan hệ tin cậy lẫn nhau.
Dù trong tình hình dịch covid mười chín.
Mối quan hệ Nhật Bản Việt Nam vẫn còn nhiều tiềm năng hợp tác.
Và buổi hội đàm hôm nay rất hữu ích và hiệu quả để xác nhận lại tiềm năng này.
Đây là vị thủ tướng Nhật Bản thứ hai liên tiếp sau Thủ tướng Shinzo Abe lựa chọn Việt Nam.
Làm điểm dừng chân số 1 trong chuyến công du nước ngoài đầu tiên.
Chuyến thăm này diễn ra trong bối cảnh quan hệ giữa hai nước được đánh giá.
Đang ở trong giai đoạn tốt đẹp nhất trong lịch sử.
Vì vậy, giới chính trị và học giả hai nước đặt rất nhiều kỳ vọng vào chuyến thăm này.
Việt Nam là đối tác cực kỳ quan trọng trong chính sách ngoại giao của Nhật Bản.
Việt Nam còn là Chủ tịch ASEAN 2020 và tháng 11 tới, hội nghị cấp cao ASEAN sẽ diễn ra tại Việt Nam.
Nhật Bản muốn các nước hiểu hơn về lập trường của Nhật Bản đối với khu vực ASEAN tại hội nghị sắp tới.
Hiện nay Nhật Bản là đối tác thương mại lớn thứ tư của Việt Nam với tổng kim ngạch thương mại hai chiều.
Lên tới 40 tỷ đô la, là nhà đầu tư lớn thứ hai trong số 138 quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam.
Với
595 dự án và tổng số vốn đăng ký đến tháng 9 vừa qua đạt gần 59.870 tỷ đô la.
Và là nước cung cấp viện trợ phát triển chính thức ODA lớn nhất của Việt Nam.
Tờ Japan Times trích dẫn phân tích của ông Kuni Miyake, Chủ tịch Viện Chính sách Đối ngoại.
đồng thời là cố vấn đặc biệt của chính quyền Thủ tướng Suga đánh giá.
Việc ông Suga lựa chọn Đông Nam Á là điểm đến đầu tiên là sự lựa chọn tự nhiên.
Quyết định này được đưa ra trong bối cảnh Nhật Bản đang tìm cách tăng cường quan hệ hợp tác.
Giữa các nước trong khu vực giữa lúc căng thẳng leo thang giữa Mỹ, đồng minh an ninh và Trung Quốc.
Đối tác thương mại lớn nhất của Nhật Bản.
Trong khi đó, India Times của Ấn Độ đánh giá việc ông Suga lựa chọn Việt Nam là điểm đến đầu tiên.
Trong chuyến công du nước ngoài ngay khi lên nắm quyền đã phản ánh những tiến bộ đáng kể.
Trong quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng giữa hai nước.
Tờ báo này nhấn mạnh Việt Nam có tầm quan trọng về kinh tế và chiến lược đối với Nhật Bản.
Nhật Bản là nhà đầu tư lớn thứ hai và là đối tác thương mại lớn thứ tư của Việt Nam.
Bất chấp diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, trao đổi thương mại song phương từ tháng 1 đến tháng 9 năm nay.
Đã tăng khoảng 3,1% so với cùng kỳ năm ngoái.
Hãng tin Reuters của Anh cho rằng chuyến thăm của ông Suga sẽ giúp Nhật Bản tăng cường hợp tác về kinh tế.
Với Việt Nam nói riêng và ASEAN nói chung trong bối cảnh Tokyo đang tìm cách đa dạng hóa chuỗi cung ứng.
Để giảm thiểu rủi ro do dịch bệnh COVID-19 gây ra.
Còn tờ Tân Hoa Xã trích dẫn ý kiến của một số nhà quan sát nhận định việc Thủ tướng Nhật Bản lựa chọn Việt Nam.
Và Indonesia là hai điểm đến đầu tiên, cho thấy Tokyo muốn tăng cường quan hệ hợp tác với ASEAN.
Và ưu tiên khôi phục kinh tế.
Giới phân tích dự đoán rằng chính phủ của Thủ tướng Suga phần nhiều sẽ đi theo đường lối chính sách đối ngoại.
Của cựu Thủ tướng Abe trong tương lai gần.
Nhà chức trách Pháp thông báo sẽ đóng cửa một thánh đường Hồi giáo.
Sau vụ.
Một giáo viên bị sát hại dã man khi cho các học sinh xem tranh biếm họa về nhà tiên tri Mohammed của người Hồi giáo.
Theo một nguồn thạo tin, thánh đường Hồi giáo nói trên nằm ở vùng ngoại ô phía đông bắc thủ đô Paris.
Và sẽ bị đóng cửa trong 6 tháng.
Thánh đường này là nơi thường xuyên có hơn 1.500 tín đồ Hồi giáo đến cầu nguyện.
Vài ngày trước khi xảy ra vụ sát hại, thánh đường này đã cho đăng lên Facebook đoạn video chỉ trích.
Việc giáo viên trên lựa chọn tài liệu liên quan đến đạo Hồi trong giảng dạy.
Việc một đối tượng trẻ 18 tuổi sát hại một thầy giáo đã gây chấn động nước Pháp.
Và khiến nhiều người liên tưởng đến làn sóng khủng bố của những đối tượng Hồi giáo cực đoan hồi năm 2000.
Sáng sớm nay, các tay súng có vũ trang đã tấn công một nhà tù ở thành phố Beni.
Phía đông Cộng hòa Dân chủ Congo và giải thoát cho khoảng 900 tù nhân.
Thị trưởng thành phố Beni cho biết một số tay súng đã tìm cách phá cổng trại giam bằng thiết bị điện tử.
Có hai tù nhân bị bắn chết.
Nhà tù Kangbayi là nơi giam giữ nhiều phần tử, trong đó có các thành viên của nhóm Hồi giáo mang tên Lực lượng Dân chủ Đồng minh ADF.
Cảnh sát cho biết vụ tấn công có thể do nhóm này tiến hành.
ADF là nhóm phiến quân Hồi giáo mở rộng hoạt động sang Cộng hòa Dân chủ Congo từ năm 1900.
Và thực hiện nhiều vụ tấn công nhằm vào các cơ sở dân sự, sát hại hơn 400 thường dân để trả đũa lại chiến dịch quân sự của chính quyền.
Nhiều nước châu Âu đang đẩy nhanh triển khai các biện pháp phòng ngừa nhằm đối phó với tình hình phức tạp của làn sóng dịch COVID-19 thứ hai tại lục địa này.
Mới đây nhất, Ireland đã trở thành quốc gia EU đầu tiên tái áp đặt lệnh phong tỏa.
Thông báo của chính phủ Ireland cho biết, lệnh phong tỏa có hiệu lực kể từ 6 giờ sáng ngày 20 tháng 10 theo giờ Việt Nam.
Yêu cầu đóng cửa toàn bộ các cơ sở kinh doanh bán lẻ không thiết yếu, các nhà hàng và quán bar cũng chỉ được phép kinh doanh dịch vụ mang đồ ăn uống về nhà.
Tuy nhiên, người dân sẽ chỉ được ra ngoài tập thể dục trong vòng 5 km từ nơi cư trú của họ.
Hệ thống giao thông công cộng chỉ hoạt động 25% công suất để phục vụ những người lao động thiết yếu.
Châu Âu đang trở thành điểm nóng của đại dịch COVID-19 mới.
Nga, Tây Ban Nha và Pháp trong 10 ngày gần đây đã ghi nhận từ 12 đến 15 ca mắc mới.
Nhiều nước áp dụng các biện pháp phong tỏa mới tại những khu vực có số ca mắc mới cao nhằm hạn chế dịch bệnh lây lan.
Những trẻ sơ sinh bú bình có thể nuốt phải hơn 1 triệu hạt vi nhựa mỗi ngày.
Đây là kết quả nghiên cứu mới được các nhà khoa học Ireland công bố trên tạp chí Nature Food.
Nhóm nhà khoa học đã nghiên cứu lượng vi nhựa từ 10 loại bình sữa của trẻ em hay những vật dụng làm bằng nhựa để đựng thực phẩm.
sau hai mươi một ngày thí nghiệm các nhà nghiên cứu đã phát hiện các bình sữa đã thải ra khoảng một ba đến mười sáu hai triệu hạt vi nhựa mỗi lít

Nhóm đã lập mô hình ước tính lượng vi nhựa mà trẻ sơ sinh toàn cầu có thể hấp thu từ bú bình.
Kết quả cho thấy trẻ bú bình có thể tiêu thụ lượng vi nhựa trung bình 1,6 triệu hạt vi nhựa một ngày trong 12 tháng đầu đời.
Để giảm lượng vi nhựa đi vào cơ thể trẻ sơ sinh, các phụ huynh có thể áp dụng một số bước đơn giản như rửa bình hoặc tiệt trùng bằng nước khử trùng lạnh, pha sữa công thức bằng vật dụng không làm bằng nhựa trước khi đổ vào bình sữa.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT cộng 7 tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.